Thực hiện chương trình thúc đẩy phát triển thị trường khoa học và công nghệ, sáng nay Cục Thông tin Khoa học và Công nghệ Quốc gia thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức chợ công nghệ và thiết bị chuyên ngành công nghệ thông tin tại Hà Nội.
Quy tụ gần 40 gian hàng tiêu biểu của các doanh nghiệp hàng đầu trong lĩnh vực công nghệ thông tin, IT Techmart 2018 được tổ chức với mục tiêu giới thiệu với cộng đồng khoa học và doanh nghiệp trong cả nước những thành tựu, sản phẩm khoa học công nghệ mới nhất trong lĩnh vực này.
Trong khuôn khổ IT Techmart 2018 còn có các hội thảo khoa học về công nghệ thông tin. Thông qua những hội thảo khoa học này, các doanh nghiệp sẽ được tiếp cận với những giải pháp mới nhất trên thế giới. IT Techmart 2018 sẽ diễn ra từ ngày 16 tháng 5 đến ngày 18 tháng 5.